Từ tháng 6, giá mặt hàng thịt lợn có xu hướng tăng dần.
Đặc biệt là từ tháng 10 đến nay, giá thịt lợn có xu hướng tăng mạnh khoảng 25 30% so với tháng 9 và hiện đang ở mức khá cao.
Bộ Công Thương đã đề xuất những giải pháp để bình ổn giá thịt lợn phục vụ người tiêu dùng.
Dự báo nguồn cung thịt lợn các tháng cuối năm thiếu khoảng 200.000 tấn.
Do đó, Bộ Công Thương đã đề xuất nhập khẩu thịt lợn từ 24 quốc gia được nhập khẩu chính ngạch vào Việt Nam.
Như Argentina, Úc, Bỉ, Áo, Brazil, Canada, Đan Mạch, Pháp, Đức, Hungary, Ấn Độ, Ireland, Litva, Ý, Nhật, Hàn Quốc, Malaysia, New Zealand, Ba Lan, Tây Ban Nha, Mỹ, Nga, Mexico.
Để bù đắp phần thiếu hụt nguồn cung cho thị trường trong nước, phục vụ nhu cầu tiêu dùng.
Bình ổn thị trường dịp cuối năm và Tết Nguyên đán, Bộ Công Thương sẽ phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hướng dẫn và tạo điều kiện cho các doanh nghiệp chế biến, phân phối thực phẩm.
Là các doanh nghiệp đã đăng ký tham gia chương trình bình ổn thị trường.
Tại các địa phương nhập khẩu lượng thịt lợn thiếu hụt để bình ổn thị trường.
Ngoài ra, Bộ Công Thương cũng đề xuất các địa phương định hướng cho các doanh nghiệp chế biến thực phẩm trên địa bàn.
Tăng cường việc đưa ra các sản phẩm thịt lợn chế biến sẵn mới như thịt kho tàu, kho nhân trứng, chân giò muối.
Được chế biến từ thịt lợn đông lạnh nhập khẩu nhằm đáp ứng tốt hơn nhu cầu thị hiếu của người dân.
Và thay thế một phần nhu cầu sử dụng thịt nóng trên thị trường.